Ban Kinh tế Trung ương sẽ hỗ trợ tỉnh Quảng Bình xây dựng quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội của tỉnh đến năm 2030 và tầm nhìn 2045.
Đồng thời tiếp tục đồng hành với tỉnh Quảng Bình trong việc tháo gỡ khó khăn, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong giai đoạn 2016-2020 và những năm tiếp theo.
Cùng ngày, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri.
Huyện Nhân Trạch và Long Thành để báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Sau khi nghe báo cáo về nội dung kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14, các cử tri bày tỏ sự tin tưởng, kỳ vọng vào Quốc hội khóa mới sẽ thực hiện quyền giám sát tối cao.
Xây dựng luật và đưa ra những quyết sách quan trọng cho đất nước trong thời gian tới.
Cử tri bày tỏ hoan nghênh kỳ họp thứ nhất đã hoàn thành nhiều nội dung công việc, trong đó quan trọng nhất là công tác nhân sự.
Các ý kiến của các cử tri đã tập trung nêu lên những vấn đề bức xúc hiện nay như.
Môi trường, an toàn thực phẩm, quy hoạch treo kéo dài đã ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Cử tri đề nghị Quốc hội, Nhà nước phải có những chính sách để xử lý nghiêm các doanh nghiệp gây ô nhiễm môi trường, đưa ra những quyết sách để phát triển kinh tế bền vững.
Thay mặt đơn vị bầu cử số 1, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận, giải trình các ý kiến của cử tri, đồng thời cho rằng.
Việc tiếp công dân, tổ chức đối thoại với người dân để nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của nhân dân đã được quy định rõ ràng.
Từ những bức xúc của nhân dân, các cấp, các ngành có những phương án giải quyết thấu tình đạt lý.
Cũng trong ngày 3 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Kỳ Anh, báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Sau khi nghe báo cáo về kết quả kỳ họp lần thứ nhất Quốc hội khóa 14, cử tri tỉnh Hà Tĩnh và huyện Kỳ Anh đã trình bày các kiến nghị lên Phó Thủ tướng.
Cũng như đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh. Trong đó, đặc biệt quan tâm đến sự cố môi trường biển và các giải pháp ổn định an sinh xã hội cho người dân trong vùng ảnh hưởng.
Cũng như việc giám sát chặt chẽ, chế tài xử phạt nghiêm minh đối với các cam kết về đảm bảo môi trường lâu dài của Formosa.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định các ý kiến của bà con cử tri tỉnh Hà Tĩnh rất xác đáng.
Thể hiện trách nhiệm, tâm huyết của người dân đối với sự ổn định và phát triển.
Đoàn sẽ tiếp thu tổng hợp báo cáo Quốc hội và có sự phối hợp với cơ quan hữu quan để giải quyết kịp thời, thấu đáo.
Theo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, sau sự cố môi trường biển, Bộ Tài nguyên và Môi trường đang khẩn trương đánh giá, kiểm tra lần cuối để sớm công bố vùng biển an toàn cho bà con ngư dân.
Bên cạnh đó, chính phủ sẽ sớm ban hành gói giải pháp căn cơ, đồng bộ, có hệ thống và lâu dài để hỗ trợ cho người dân trong vùng ảnh hưởng.
Trong đó tập trung các chính sách để khôi phục, tái tạo nguồn lợi thủy sản và hệ sinh thái biển để đảm bảo ngư trường lâu dài cho ngư dân.
Hỗ trợ lãi suất để người dân vay vốn khôi phục sản xuất, hỗ trợ đào tạo nghề, giải quyết việc làm, bảo hiểm y tế, xuất khẩu lao động nhằm giúp bà con sớm vượt qua khó khăn.
Tổng phương tiện thanh toán tăng 9,84% so với tháng 2 so với tháng 12 năm 2015, huy động vốn tăng 10,17%, tín dụng đối với nền kinh tế ước tăng 8,02%.
Trước đó, báo cáo tài chính của một số ngân hàng lớn đã công bố cho thấy nợ xấu đã gia tăng trong nửa đầu năm nay.
Điển hình như tại Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, tỷ lệ nợ xấu đã tăng từ khoảng 1,6% cuối năm 2015 đến 2% vào 30 tháng 6 năm 2016.
Tương ứng với hơn 3 tỷ đồng nợ xấu đội thêm.
Ngân hàng Sài Gòn Thương Tín Sacombank, tỷ lệ nợ xấu cũng tăng trong nửa đầu năm nay lên 2,83% so với mức 1,85% cuối năm 2015.
Nhiều năm trở lại đây, các hộ làm vườn ở đồng bằng sông Cửu Long luôn trong tình trạng được mùa rớt giá.
Cộng với diễn biến về hạn mặn ngày càng phức tạp khiến những hộ làm vườn lao đao.
Tuy nhiên, các hộ làm vườn tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã tìm ra một hướng đi mới để phát triển bền vững.
Các vườn cây ăn trái.
Toàn huyện Phong Điền có hơn 6.000 hecta cây ăn trái đặc sản như dâu, măng cụt, nhãn, vú sữa lò rèn, sầu riêng.
Trong đó hình thành được những vùng chuyên canh quy mô lớn như 350 ha dâu ở xã Nhơn Ái.
Hectare vú sữa lò rèn ở xã Giai Xuân, 160 hectare nhãn y đô ở xã Trường Long, 100 hectare sầu riêng ở xã Tân Thới.
Nếu như ngày trước, việc sản xuất và tiêu thụ tự phát.
Thì nay huyện đã thành lập nhiều hợp tác xã và tổ hợp tác trái cây.
Để tập hợp nông dân vào sản xuất quy mô lớn nhằm tăng năng suất và chất lượng, giảm được chi phí giá thành.
Qua đó đã nâng thu nhập của nông dân làm vườn đạt trên 200 triệu đồng một hectare.
Đây được xem là hướng đi mới để phát triển vườn trái cây bền vững.
Hơn 3 năm qua, Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện chủ trương giao rừng phòng hộ cho 40 hộ dân bảo vệ.
Kết hợp phát triển kinh tế khu vực lòng hồ thủy điện đã đem lại hiệu quả rõ rệt.
Rừng không những được bảo vệ xanh tốt mà còn giúp phát triển kinh tế bền vững.
Bước đầu tạo ra những sản phẩm sạch đáp ứng nhu cầu thị trường.
Huyện Lâm Bình có diện tích rừng phòng hộ rất lớn, trên 39.750 ha.
Nằm ở 8 xã, trong khi lực lượng kiểm lâm rất mỏng.
Đứng trước thực trạng khó khăn đó, Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Lâm Bình.
Đã thực hiện chủ trương giao rừng phòng hộ cho các hộ đồng bào dân tộc.
Để trồng những diện tích đất rừng còn trống, kết hợp với phát triển kinh tế khu vực lòng hồ thủy điện.
Không những vậy, diện tích rừng sau khi giao khoán đã được các hộ dân bảo vệ.
Và sử dụng đúng mục đích, góp phần hạn chế tình trạng phá rừng làm nương rẫy.
Duy trì nguồn nước cho hai nhà máy thủy điện Tuyên Quang và Chiêm Hóa.
Đồng thời bảo vệ môi trường sinh thái một cách bền vững.
Nói chung là ở đây thì tôi là tức là quản lý cái gọi là bảo vệ cái rừng phòng hộ. Thế xong là kết hợp và phát triển kinh tế. Thì nói chung tôi cũng chỉ làm sắn rồi thì làm ít ngô. Năm nay là nuôi cá cá ngạnh với lại cá cá trắm cỏ.
Đây là nó có ưu điểm là nó tiện.
Cái thứ nhất là nó có lợi cho mình là vừa là bảo vệ rừng.
Vừa là mình coi như phát triển kinh tế, đồng thời nó cũng dễ hơn với lại so ở bên nhà trong.
Theo thống kê, Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Lâm Bình.
Đã giao trên 4.100 hectare rừng phòng hộ cho 40 hộ dân của ba xã.
Thượng Lâm, Khuân Hà và Phúc Yên.
Các hộ sau khi nhận giao khoán đã tiến hành trồng rừng phòng hộ kết hợp với đầu tư chăn nuôi.
Bước đầu đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Theo thống kê, sau 3 năm thực hiện giao khoán.
Thu nhập từ chăn nuôi đã mang lại cho các hộ dân hàng chục tỷ đồng, góp phần giảm nghèo bền vững.
Nhận thấy rằng là qua đánh giá thì về công tác bảo vệ rừng.
Thì hiện nay cái tình trạng mà khai thác lâm sản trái phép trên cái bờ hồ thủy điện hiện nay là không còn cái tình trạng đó nữa.
Đặc biệt là cái vấn đề lấy củi để mà bán.
Hoặc là đốt trong cái lấy củi từ rừng phòng hộ ra là cái việc đó hiện nay là triệt để không còn tình trạng đó xảy ra.
Thế ngoài ra thì các hộ cũng đã bảo vệ rừng rồi phát triển kinh tế.
Thì nhiều hộ đã cuộc sống được từng bước được nâng lên.
Nhiều hộ đã chăn nuôi trâu bò rồi lợn gà vịt.
Đã có những cái sản phẩm để bán ra thị trường.
Để đảm bảo cái đời sống cho các hộ, đặc biệt là các hộ vùng miền núi trên địa bàn huyện Lâm Bình.
Lâm Bình là huyện miền núi còn nhiều khó khăn của tỉnh Tuyên Quang.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả việc giao khoán bảo vệ rừng cho các hộ dân bảo vệ.
Kết hợp phát triển kinh tế.
Trong thời gian tới, Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Lâm Bình sẽ tiến hành tổng kết.
Và tiếp tục rà soát những diện tích rừng có thể giao cho các hộ dân bảo vệ.
Kết hợp phát triển kinh tế, đồng thời tuyên truyền để người dân thực hiện tốt công tác trồng rừng.
Phủ xanh đất chống đồi núi trọc, phấn đấu nâng độ che phủ rừng toàn huyện lên trên 70% vào năm 2020.
Mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra chương trình giao lưu và khai mạc triển lãm ASEAN.
Sắc màu văn hóa do Bộ Ngoại giao phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức.
Với mục đích nhằm tăng cường hiểu biết và tình hữu nghị, hỗ trợ thiết thực cho mục tiêu xây dựng.
Một cộng đồng ASEAN đoàn kết, hợp tác và cùng phát triển hơn.
Triển lãm ASEAN sắc màu văn hóa trưng bày và giới thiệu những nét văn hóa độc đáo nhất của đất nước mình.
Như hình ảnh các vũ điệu dân gian, các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, một số đồ chơi dân gian.
Những bộ trang phục truyền thống độc đáo mang đậm đà bản sắc dân tộc của các nước thành viên ASEAN.
Như Singapore, Thái Lan, Myanmar, Indonesia, Philippines, Brunei, Lào, Malaysia và Campuchia.
Trong gần một năm qua, các thành viên nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội tự hào.
Bởi trong thời gian ngắn, nhóm đã có rất nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực như liên hoan ẩm thực kết hợp mục đích thiện nguyện.
Vì trẻ em và phụ nữ nghèo, các chương trình biểu diễn văn nghệ, chuyến đi thực tế thăm làm việc và giao lưu.
Tại hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang.
Đây không chỉ là những hoạt động thiết thực chào đón cộng đồng ASEAN chính thức ra đời.
Và triển khai tầm nhìn ASEAN sau 2015 mà còn giúp tăng cường kết nối giữa các thành viên của nhóm.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam cũng vừa khai mạc trưng bày chuyên đề.
Da cam, lương tri và công lý, chương trình do Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Binh chủng hóa học, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam và Thư viện Quân đội phối hợp tổ chức.
Triển lãm trưng bày hơn 400 hiện vật, tài liệu và hình ảnh.
Triển lãm giới thiệu với 4 chủ đề chính, đó là thảm họa và nỗi đau, nỗ lực khắc phục hậu quả.
Vòng tay nhân ái và khát vọng vươn lên.
Ngoài ra, trong nội dung chương trình còn trưng bày sách, các công trình khoa học.
Các bài báo của các tác giả trong và ngoài nước viết về chủ đề da cam, dioxin.
Qua triển lãm, người xem sẽ hiểu rõ hơn về sự nguy hiểm của chất độc da cam dioxin.
Và hậu quả của chiến tranh hóa học do Mỹ gây ra ở Việt Nam, nỗi đau của nạn nhân chất độc da cam.
Trên cơ sở đó, có những hành động thiết thực để chia sẻ, ủng hộ.
Xoa dịu nỗi đau của những nạn nhân chất độc da cam ở Việt Nam.
Triển lãm trưng bày từ nay đến hết ngày 31 tháng 8 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Trong lúc toàn xã hội đang nỗ lực chung tay thực hiện các giải pháp chính sách.
Để giúp người dân các tỉnh bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển giảm bớt khó khăn.
Thì mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại ra một quyết định chưa phù hợp thực tế.
Đã gây nóng dư luận và làm không ít lao động ở vùng ven biển Hà Tĩnh lo lắng và bức xúc.
Sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân.
Ngày 29 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Doãn Mậu Diệp.
Đã ký công văn về việc tạm dừng tuyển chọn lao động theo chương trình EPS tại một số địa phương.
Theo đó, Hà Tĩnh có 8 huyện thị thành nằm trong danh sách này bị tạm ngưng tuyển chọn trong năm 2016.
Bao gồm các huyện Nghi Xuân, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Kỳ Anh, Lộc Hà, Can Lộc cùng thành phố Hà Tĩnh và thị xã Hồng Lĩnh. Nhà em là thanh niên đến tuổi, một số là đang đến tuổi lao động, rồi một độ tuổi là đang đến tuổi lao động thì đó là.

Cùng với việc thông báo ngừng tuyển chọn lao động ở các địa phương nói trên sang Hàn Quốc làm việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại thông báo chủ trương không áp dụng việc tạm dừng tuyển chọn lao động.
Ngành ngư nghiệp trong năm 2016 đối với các huyện ven biển thuộc các tỉnh bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường vừa qua.
Chính quyền và người dân vùng bị ảnh hưởng đang rất băn khoăn.
Về chủ trương thiếu thống nhất cụ thể được đưa ra.
Và chúng tôi đang gồng mình để cùng cấp ủy chính quyền các cấp ấy, là để rồi đào tạo giải quyết việc làm.
Trong khi tạm thời là chưa đánh bắt, chưa phát triển sản xuất cho bà con ở ngư dân trong khu vực biển này.
Chính vì vậy mà chúng tôi kiến nghị Bộ nên làm việc với các cơ quan hữu quan.
Đặc biệt là đối tác để xem xét lại cái văn bản nêu trên.
Bên cạnh những bất cập trên, thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội còn gây ra những khó hiểu đối với cả người trong cuộc.
Đối với huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh, đây là hai cái đơn vị hành chính được Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định chia tách từ tháng 5 năm.
Tuy nhiên lần này trong cái vấn đề xem xét cái việc cho lao động tham gia cái chương trình FS.
Thì Bộ Việc làm và Lao động Hàn Quốc thì vẫn đang sáp nhập hai cái địa phương này lại thành một.
Vì vậy cái tổng số lao động cư trú bất hợp pháp của hai địa phương này lên tới 61 người.
Vượt quá con số quy định là 60 người.
Đi lao động tại Hàn Quốc mặc dù không phải là con đường duy nhất mang đến cơ hội chuyển đổi nghề nghiệp cho người dân.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các địa phương ở Hà Tĩnh đang đối mặt với những khó khăn do hậu quả của sự cố môi trường vừa qua mang lại.
Nên chăng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần thay đổi lại một số chính sách liên quan?
Nhằm góp phần ổn định cuộc sống, tạo sinh kế lâu dài cho người dân các tỉnh miền Trung.
Tuyến đường 181, tuyến đường huyết mạch nối liền thủ đô Hà Nội với tỉnh Bắc Ninh đang xuống cấp trầm trọng với vô số ổ voi, ổ gà dày đặc.
Tiềm ẩn nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã nhiều năm nay, người dân thuộc khu phố Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội luôn sống trong cảnh nơm nớp lo sợ.
Bởi tuyến đường này xuất hiện dày đặc ổ voi, ổ gà.
Có đoạn thậm chí xuất hiện những hố tử thần trông như những hố bom, khiến các phương tiện giao thông qua đây khiếp sợ.
Nguy hiểm là vậy, nhưng tại khu vực có nhiều ổ gà, ổ voi khủng, không hề có bất kỳ một biển cảnh báo nguy hiểm nào cho người tham gia giao thông.
Cũng như các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Người dân đã nhiều lần phản ánh lên chính quyền địa phương về tình trạng này, nhưng cơ quan chức năng vẫn chưa có biện pháp nào để khắc phục triệt để.
Đường này thì đã được Đảng và Nhà nước quan tâm từ năm 2007 là triển khai cái kế hoạch là mở rộng đường, nhưng triển khai thì lại không đồng bộ, chưa họp hành gì với dân cả.
Nhưng cho đến nay thì đường xuống cấp quá trầm trọng nhưng cũng không được các cấp chính quyền nào quan tâm đến cả.
Mà hiện nay đường thì là đã xảy ra trong năm 2015 2016 là 4 vụ chết người, 15 vụ tai nạn giao thông ở con đường này.
Đề nghị là Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét làm lại và đồng thời tức là nếu không giải phóng được mặt bằng thì.
Tức là nâng cấp hai bên làm cống rãnh và làm đường nhựa phẳng để cho dân dân đi, để cho nhân dân yên ổn làm ăn.
Đây hơn một năm thì là vì cái trọng tải của những cái xe trọng tải lớn nó tránh thuế ở các cái đường năm cho nó vào đây rất nhiều.
Hàng ngày đấy các anh nhìn thấy đấy là có đến hàng trăm lần xe container rồi xe tải trọng lượng lớn vào.
Cho nên là càng gây thêm cái chuyện là đường nó xuống cấp như thế.
Nhiều cái hố rất sâu và rộng thì chúng tôi đề nghị trước mắt là sửa chữa duy tu cho bà con đi.
Thế nên đề nghị là thôi cứ cho duy tu, đổ đường lưu nó lên và xong đó đổ áp phan tạm.
Cái kiểu đổ nhựa hoặc là đổ nhựa cấp đá cấp phối xong nó láng nhựa mặt đường tạm đến khi dự án vào cuộc.
Trời nắng, bụi bay mù mịt.
Người dân phải hít thở trong bầu không khí ô nhiễm.
Trời mưa xuống nước chảy thành sông khiến việc đi lại càng thêm khó khăn.
Cơn bão số 1 vừa qua, nước ngoài đường tràn vào nhà dân.
Người tham gia giao thông không nhìn thấy đường, dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm.
Trong khi đó, các phương tiện giao thông, đặc biệt là các xe tải trọng lớn như container, xe bồn đi lại tấp nập ngày đêm, càng làm cho tuyến đường này trở nên hư hỏng nặng.
Tôi về đây là.
Quá xuống cấp, sau đó là một thời gian thì không biết nhà nước có cái thu phí hay là chuyển biến cái giao thông vận tải nào.
Nhưng mà do cái xe tải lớn, chủ yếu là container về được quá nhiều, cho nên là càng ngày càng xuống cấp.
Trong đó xong cái đó là cái đường nó xuống cấp quá nhiều rồi thì là.
Sinh ra tai nạn nhiều.
Vậy thì cái thứ nhất là chúng tôi có cái yêu cầu là đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Để làm là sao để cho dân đi lại dễ dàng.
Cái thứ hai nữa, vì đường đây là chưa phải cái đường quốc lộ lớn.
Cho nên là làm sao để mà chuyển các cái phần xe tải lớn qua đây.
Để dân ta có một cái cuộc sống nó bình an một tí.
Tuyến đường 181 là tuyến đường huyết mạch nối liền thủ đô Hà Nội với tỉnh Bắc Ninh.
Nên mỗi ngày có hàng nghìn các phương tiện tham gia giao thông qua đây.
Tình trạng xuống cấp trầm trọng của con đường này.
Đã khiến cho cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Gặp nhiều khó khăn, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc xóa bỏ nỗi ám ảnh nơi cung đường tử thần này.
Bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.

bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông

bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông

bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông

Barack Obama đưa ra trong buổi họp báo tối qua theo giờ Mỹ. Phát biểu trong một cuộc họp báo tại thủ đô Washington, Tổng thống Obama khẳng định.

bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông
Nếu phía Nga can dự vào việc xâm nhập thư điện tử của các tổ chức thuộc Đảng Dân Chủ Mỹ.
Thì đây chỉ là một trong danh sách dài các vấn đề mà ông và người đồng cấp Nga Vladimir Putin thảo luận.
Và điều này sẽ không ảnh hưởng đến các mối quan hệ giữa hai nước.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani hôm qua đã lên tiếng chỉ trích Mỹ không thực hiện đầy đủ các cam kết.
Trong thỏa thuận hạt nhân giữa Tehran và nhóm P5+1.
Đồng thời cho rằng Mỹ cản trở các nỗ lực hợp tác giữa hai nước để giải quyết các vấn đề trong khu vực.
Trong bài phát biểu trên truyền hình Iran, Tổng thống Rouhani cho biết.
Mặc dù thỏa thuận giữa Iran và nhóm P5+1 được ký kết.
Song Iran vẫn gặp những khó khăn trong việc chuyển tiền qua các ngân hàng quốc tế lớn.
Theo ông Rouhani, nguyên nhân là do Mỹ đang cản trở Iran thực hiện giao dịch với các đối tác quốc tế.
Theo Tổng thống Iran, nếu Mỹ tôn trọng các cam kết và không cản trở cho quá trình thực thi thỏa thuận.
Iran mới có thể cân nhắc ngồi vào bàn đàm phán với Mỹ về các vấn đề khu vực.
Trong đó có nỗ lực chống khủng bố và cuộc chiến với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Iraq và Syri.
Cảnh sát Ấn Độ hôm qua cho biết.
Hai chiếc xe khách đã bị nước cuốn sau vụ sập cầu xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 8.
Trên đường cao tốc Mumbai Goa ở miền Tây nước này.
Thống đốc bang Maharashtra, ông Devendra Fadnavis cho biết.
Đến nay đã có 22 người mất tích sau vụ sập cầu, khi có hai chiếc xe buýt chở 18 hành khách đi qua cầu.
Cơ quan ứng phó thiên tai Ấn Độ cho biết.
Một phần cây cầu được xây dựng từ thập niên 1940 bất ngờ bị sập xuống sông.
80 thợ lặn và nhân viên cứu hộ.
Đã được cử đến hiện trường.
Song công tác cứu trợ gặp khó khăn do mưa lớn cản trở.
Lực lượng cứu hộ không tìm thấy dấu hiệu của người sống sót sau tai nạn.
Nhằm giúp người sử dụng được an toàn và thân thiện hơn khi sử dụng Instagram.
Các nhà quản lý mạng xã hội này vừa thông báo sẽ nâng cấp thêm một tính năng mới.
Nhằm giúp người sử dụng đối phó với tình trạng bị quấy rối.
Tính năng mới trên Instagram cho phép người sử dụng xóa bỏ những bình luận ác ý.
Hoặc cung cấp cho người dùng một bộ.
Lọc để ngăn chặn những ngôn từ thô tục hiển thị trên tài khoản cá nhân.
Hiện các ngôi sao người nổi tiếng.
Những người nhận được hàng chục nghìn bình luận mỗi ngày đang dùng thử nghiệm tính năng này.
Nếu thành công, Instagram sẽ đưa tính năng trên vào sử dụng rộng rãi trong vài tuần tới.
Instagram là một ứng dụng thuộc Facebook với tính năng chia sẻ ảnh miễn phí.
Hiện nay có tới 500 triệu người sử dụng.
Thêm vào đó, với chiến lược đẩy mạnh thu hút quảng cáo gần đây.
Instagram hứa hẹn sẽ mang đến nguồn lợi nhuận khổng lồ cho Facebook.
Theo số liệu thông báo của Cơ quan Đại dương và Khí quyển của Mỹ.
Sáu tháng đầu năm nay là năm nóng nhất trong vòng hơn một thế kỷ trở lại đây.
Nhiệt độ trái đất nóng lên nhanh chóng đi kèm với các biến đổi về môi trường.
Dẫn đến những tác động tiêu cực với xã hội của con người.
Trong 6 tháng đầu năm nay, nhiệt độ trung bình của trái đất đã tăng 0,2 độ C so với cùng kỳ năm ngoái.
Và tăng 1,05 độ C so với thế kỷ 20, trở thành tháng nóng nhất từ trước tới giờ.
Trong khi đó, theo cơ quan hàng không.
Và Vũ trụ NASA của Mỹ, nhiệt độ trung bình trong 6 tháng đầu năm đã tăng 1,3 độ C so với cuối thế kỷ thứ.
Nguyên nhân tăng nhiệt chủ yếu là do hiện tượng Enino cùng các yếu tố khác.
Trong đó có việc Bắc Cực bị hâm nóng do khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Hồi cuối tháng 7 vừa qua, khoảng 23 triệu người từ châu Phi, Madagascar đến Mozambique.
Nam Phi, Tanzania đang trong tình trạng thiếu đói nặng.
Một số tổ chức quốc tế khác ước tính có đến 40 triệu người bị đói tại phía Nam và Đông Phi.
Và trong đó có tới 26,5 triệu trẻ.
Bị suy dinh dưỡng, thiếu nước và bị nhiều bệnh tật đe dọa.